Tổng cục Hải quan đã tổ chức ký thỏa thuận hợp tác thu ngân sách nhà nước với các ngân hàng thương mại và công bố triển khai nộp thuế điện tử 24/7.
Các ngân hàng thương mại ký kết đợt này bao gồm Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Thương mại và Cổ phần Quân đội.
Nhận thức được ý nghĩa quan trọng và tính đột phá của đề án nộp thuế xuất nhập điện tử và thông quan 24/7.
Ngay từ những ngày đầu tiên thì BIDV đã đăng ký trở thành một trong các ngân hàng thí điểm kết nối với cổng thanh toán điện tử hải quan, với mong muốn được tiếp tục đóng góp vào công cuộc chung của các cơ quan quản lý nhà nước để đẩy mạnh cải cách hành chính công và tăng cường cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong gần 4 tháng qua thì đội ngũ cán bộ nghiệp vụ của các đơn vị cũng đã phối hợp chặt chẽ để thống nhất.
Mô hình kết nối, trao đổi thông tin, quy trình nghiệp vụ và kỹ thuật nhằm sớm mang đến cho cộng đồng doanh nghiệp một sản phẩm thanh toán mang tính đột phá, đạt cái mục tiêu của đề án với chất lượng tốt và vượt cái tiến độ đã đặt ra.
Từ việc ký kết này, bắt đầu từ tháng 11 năm 2017, Tổng cục Hải quan sẽ mở thêm một kênh nộp thuế điện tử 24/7.
Theo đó, doanh nghiệp sẽ nộp tiền trực tiếp tại cổng thanh toán điện tử hải quan.
Cơ quan hải quan sẽ trực tiếp hỗ trợ doanh nghiệp lập chứng từ nộp tiền từ những dữ liệu gốc để hạn chế những sai sót trong thủ tục chuyển tiền.
Bên cạnh việc hỗ trợ tốt hơn cho người nộp thuế, có thể nộp tiền thuế vào mọi lúc, mọi nơi, mọi phương tiện, đồng thời thông quan hàng hóa ngay sau khi nộp thuế.
Việc tham gia thu thuế điện tử 24/7 còn giúp các ngân hàng phát triển và nâng cao dịch vụ thanh toán cho khách hàng.
Thu hút thêm khách hàng tiềm năng, hạn chế sai sót thông tin cần phải tra soát của các chứng từ nộp tiền.